Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, trong đợt dịch thứ tư được bùng phát trên toàn thế giới, nhiều nước có số lượng ca mắc mới và tử vong tăng chóng mặt, đặc biệt là các nước châu Âu.
Trong những ngày gần đây, Nga cũng liên tiếp ghi nhận ca tử vong do COVID-19.
Số ca tử vong này cao kỷ lục kể từ khi dịch bùng phát tại nước này vào tháng 3 năm 2021.
Liên tiếp những ngày gần đây, số ca tử vong vì COVID-19 ở Nga đạt mức cao kỷ lục, trong khi số ca nhiễm mới hàng ngày dường như có xu hướng giảm nhưng vẫn cao hơn so với đợt bùng phát dịch trước đó.
Cơ quan ứng phó dịch COVID-19 của Nga ngày 18 tháng 11 đã báo cáo 1.251 ca tử vong trong 24 giờ, mức cao nhất kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại nước này vào tháng 3 năm 2020.
kỷ lục trước đó là một hai trăm bốn mươi bảy
1.247 ca tử vong được ghi nhận hôm 17 tháng 11. Nga ngày 18 tháng 11 cũng ghi nhận 37.374 ca nhiễm mới.
Các nhà chức trách Nga đã ghi nhận số ca nhiễm hàng ngày cao hơn kể từ cuối tháng 10.
Cho đến nay, cơ quan ứng phó dịch COVID-19 của Nga đã báo cáo hơn 9,2 triệu ca nhiễm và hơn 260.000 ca tử vong vì COVID-19.
Nga hiện là nước có số ca tử vong cao nhất tại châu Âu.
Tuy nhiên, một số chuyên gia tin rằng con số thực tế thậm chí còn cao hơn.
Của tổ chức thống kê Rosstat cho biết 462.000 người mắc COVID-19 đã tử vong tại Nga trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 9 năm 2021.
Các chuyên gia y tế lý giải rằng sự gia tăng số ca nhiễm và tử vong gần đây tại Nga là do tỷ lệ tiêm chủng thấp và việc thực thi các biện pháp phòng ngừa của người dân còn lỏng lẻo.
Chưa tới 40% trong số gần 146 triệu dân Nga đã được tiêm chủng đầy đủ, mặc dù Nga đã phê duyệt vaccine COVID-19 được sản xuất trong nước trước vài tháng.
So với các quốc gia khác.
Nga là quốc gia đầu tiên cấp phép cho vaccine COVID-19 có tên gọi Sputnik V từ tháng 8 năm 2021.
Sputnik V hiện được sử dụng ở khoảng 70 quốc gia trên thế giới.
Ngoài Sputnik V, Nga cũng cấp phép ít nhất hai mẫu vaccine nội địa khác và khởi động quá trình tiêm chủng đại trà từ tháng 12 năm 2020.
Reuters dẫn kết quả thăm dò dư luận gần đây cho biết, 62% người Nga được hỏi nói rằng họ không có ý định tiêm vaccine.
Các nhà chức trách Nga đang đẩy mạnh các biện pháp khuyến khích người dân tiêm chủng.
Để gia tăng tỷ lệ tiêm chủng, chính phủ Nga cho biết các biện pháp hạn chế mới sẽ bắt đầu có hiệu lực vào năm tới.
Và chỉ những người đã được tiêm chủng đầy đủ, khỏi COVID-19 hoặc được miễn tiêm vaccine vì lý do y tế mới được tiếp cận nhiều địa điểm công cộng.
Cũng như sử dụng các dịch vụ tàu, máy bay nội địa, quốc tế.
Một số khu vực tại Nga chỉ cho phép những người đã được tiêm chủng đầy đủ khỏi COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ trước đó mới được tới các nhà hàng.
Nhà hát và các địa điểm công cộng khác.
Khi các ca tử vong tăng mạnh trong nhiều ngày liên tiếp, Nga đã đưa ra nhiều biện pháp phòng chống kiểm soát dịch.
Đặc biệt là sau khi nhiều nơi dỡ bỏ lệnh đóng cửa, nhiều cửa hàng, quán cà phê, trung tâm mua sắm.
Yêu cầu người dân phải xuất trình mã QR bằng chứng đã tiêm chủng hoặc khỏi bệnh COVID-19.
Trước đó, Tổng thống Vladimir Putin đã cho phép người Nga nghỉ làm có lương trong khoảng thời gian từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 7 tháng 11.
Ông cũng ủy quyền cho các chính quyền địa phương gia hạn.
Số ngày không làm việc nếu cần thiết, nhưng chỉ có một số khu vực ở Nga thực hiện.
Tuần trước, hơn 80 khu vực của Nga đã dỡ bỏ lệnh nghỉ làm việc.
Bác sĩ Bệnh viện Trung tâm Kalanchandon Pavlova cho biết, tuần trước, số ca bệnh và số người nhập viện giảm nhẹ.
Nhưng có một chuyển biến tích cực là số giường trống vẫn còn.
Bà Pavlova cũng nói, theo kinh nghiệm, tôi có thể nói rằng những người đã tiêm ngừa sẽ mắc bệnh nhẹ hơn.
Tình hình dịch COVID-19 ở Nga vẫn căng thẳng dù có một số cải thiện.
Nhiều khu vực đã dỡ lệnh đóng cửa và yêu cầu khách đến các quán cà phê, nhà hàng hoặc trung tâm mua sắm.
Phải xuất trình mã QR bằng chứng đã tiêm chủng hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Dĩ nhiên là cần phải có cách nào đó để bảo vệ.
Mã QR cũng có thể đảm bảo rằng mình đã được tiêm chủng, đã khỏi bệnh hay ít nhất là cũng không bị nhiễm.
Akseni, người dân Moscow chia sẻ.
Giới chức đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine bằng cách áp đặt các hạn chế mới.
Khi chỉ mới khoảng 40% dân số Nga.
Được chủng ngừa đầy đủ.
Không chỉ Nga mà các nước châu Âu trong thời điểm hiện tại đều rất căng thẳng với tình hình dịch COVID-19.
Vừa mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết tỷ lệ tử vong do bệnh COVID-19 gây ra ở châu Âu đã tăng 5% trong tuần trước.
Khi nước này trở thành khu vực duy nhất trên thế giới có tỷ lệ tử vong do căn bệnh này gây ra gia tăng.
Trong báo cáo hàng tuần về đại dịch, WHO cho biết số ca tử vong do COVID-19 ở tất cả các khu vực khác ngoài châu Âu.
Vẫn ổn định hoặc giảm.
Có tổng cộng 50.000 ca tử vong trên toàn thế giới vào tuần trước.
Trong số 3,3 triệu ca nhiễm mới được báo cáo, 2,1 triệu ca đến từ châu Âu.
Đây là tuần thứ 7 liên tiếp các trường hợp nhiễm COVID-19 mới tiếp tục gia tăng trên 61 quốc gia.
Mà WHO tính trong khu vực châu Âu, trải dài từ Nga đến Trung Á.
Trong khi khoảng 60% người dân ở Tây Âu được tiêm chủng đầy đủ.
Thì chỉ có khoảng một nửa số người được tiêm chủng ở phía đông của lục địa này.
Nơi các quan chức phải vật lộn để vượt qua tình trạng người dân.
Chần chừ trong việc tiêm vaccine.
WHO cho biết các ca nhiễm mới trong khi đó đã giảm ở châu Phi, Trung Đông, Đông Nam Á kể từ tháng 7.
Ở châu Âu, WHO cho biết số ca mắc mới cao nhất ở Nga, Đức và Vương quốc Anh.
Trong khi số người chết đã tăng 67% ở Na Uy và 38% ở Slovakia.
Theo WHO, châu Âu hiện nay đang là tâm chấn của đại dịch đang diễn ra và cảnh báo rằng.
Có thể có thêm 500.000 người chết vì căn bệnh này vào tháng 1.
Nếu các hành động khẩn cấp không được thực hiện.
Trong tuần trước, Áo, Hà Lan và một số quốc gia khác đã áp lại một số biện pháp hạn chế chống dịch.
Để cố gắng làm chậm đà lây nhiễm, trong khi Vương quốc Anh quyết định triển khai tiêm liều tăng cường.
Vaccine COVID-19 cho tất cả mọi người trên 40 tuổi.
Theo một nghiên cứu mới, với tình hình COVID-19 đang diễn biến căng thẳng như thời điểm hiện nay.
Dịch COVID-19 có thể cướp thêm sinh mạng của 300.000 người châu Âu nếu mọi biện pháp hạn chế được dỡ bỏ.
Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí Nature.
Khoảng 1 triệu bệnh nhân COVID-19 ở châu Âu sẽ phải nhập viện, trong đó gần 1/3 có nguy cơ tử vong.
Nghiên cứu do Louis Chapman, chuyên gia lập mô hình bệnh truyền nhiễm tại Trường Vệ sinh và Y học nhiệt đới London.
Cùng các đồng nghiệp thực hiện nhằm lượng hóa tác động của những đợt bùng phát trước đây và chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 tại châu Âu.
Nhóm nghiên cứu đã thu thập dữ liệu về ca tử vong do COVID-19 ở các nhóm tuổi tại nhiều quốc gia ở châu Âu.
Sau đó ước tính tổng số người nhiễm ở mỗi nước vào đầu tháng 11.
Họ kết hợp con số này với dữ liệu về tỷ lệ tiêm chủng để tính toán số dân chưa đạt miễn dịch với nCoV.
và đối mặt với nguy cơ nhập viện hoặc tử vong nếu các nước châu Âu dỡ bỏ toàn bộ hạn chế.
Nghiên cứu cũng tính đến rủi ro nhiễm nCoV của những người đã mắc COVID-19 hoặc tiêm vaccine.
Tuy nhiên, nhóm chuyên gia nghiên cứu cho biết con số 300.000 người chết là ước tính tối đa của họ.
Với giả định toàn bộ hạn chế ngăn nCoV ở châu Âu đều được dỡ bỏ.
Và người dân châu lục quay lại thói quen tiếp xúc như trước đại dịch.
Các quốc gia châu Âu đã trải qua một làn sóng COVID-19 khiến hơn 1,4 triệu người thiệt mạng.
Khoảng 315 triệu người ở châu Âu đã tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19.
Các chuyên gia trong nhóm nghiên cứu ghi nhận sự khác biệt đáng kể trong tác động của COVID-19.
Đối với các nước châu Âu, tùy thuộc vào tỷ lệ tiêm chủng.
Các quốc gia có tỷ lệ người đối mặt nguy cơ cao nhất là những nơi có tỷ lệ tiêm vaccine thấp hơn.
Hoặc dân số có nhiều người già hơn.
Y tế Thế giới WHO tuần trước cảnh báo châu Âu đã trở thành tâm dịch mới toàn cầu.
Và tình hình có thể tồi tệ hơn vào mùa đông.
Nhiều nước châu Âu đang chứng kiến làn sóng lây nhiễm và ca nhập viện tăng nhanh.
Một phần do phong trào bài xích vaccine ở một bộ phận dân số.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.